Tổ chức Ung thư Toàn cầu ước tính năm 2018, Việt Nam có hơn 14.000 người mắc mới ung thư đại trực tràng và hơn 7.000 trường hợp tử vong.
Ung thư đại trực tràng là một trong năm bệnh ung thư thường gặp tại Việt Nam.
Điều đáng nói, căn bệnh vốn thường gặp ở độ tuổi trên 50 thì giờ đây ung thư đại trực tràng đã gặp ở lứa tuổi 30 và ngày càng có xu hướng trẻ hóa.
Cậu bé 12 tuổi này vừa hoàn thành ca phẫu thuật nối hậu môn nhân tạo.
Gần 2 năm nay, em phải sống chung với căn bệnh ung thư đại trực tràng giai đoạn 2.
Em nhập viện trong tình trạng tắc ruột. Điều đáng nói là trước đó gia đình hoàn toàn chủ quan trước những biểu hiện của em.
Mình không để ý lắm, tại vì là như mình mải đi làm hay là con ở nhà với ông bà các thứ thì cơm nước hay là ăn vặt vãnh đi học mua đồ điếc thì mình cũng không thể kiểm soát hết được. Mình.
còn người đàn ông này vừa mới phát hiện mắc ung thư
Còn người đàn ông này vừa mới phát hiện mắc ung thư đại trực tràng cách đây 4 tháng. Mặc dù bị táo bón kéo dài, nhưng anh chưa một lần đi khám sức khỏe.
Bình thường tôi không đi khám gì hết cả, bởi vì nghĩ không nghĩ là mình lại bị như thế.
Theo ghi nhận tại Bệnh viện K, trung bình mỗi ngày, bệnh viện tiếp nhận khoảng 5 trường hợp mắc ung thư đại trực tràng.
Đặc biệt có những bệnh nhân phẫu thuật ung thư đại trực tràng khi 12, 13 tuổi, cho thấy xu hướng trẻ hóa của bệnh.
Bên cạnh đó, căn bệnh này tiến triển âm thầm.
Khiến người bệnh khó phát hiện. Hơn 70% bệnh nhân ung thư đại trực tràng đến khám ở giai đoạn muộn, khiến hậu quả của việc chữa bệnh bị giảm rất nhiều.
Ở giai đoạn đầu thường là rất thầm lặng, ít triệu chứng, chủ yếu là những cái rối loạn tiêu hóa thoáng qua mà đa số bệnh nhân chúng ta bỏ qua.
Trong nhóm bệnh nhân mà béo phì, chế độ ăn ít rau, nhiều thịt hay táo bón, đặc biệt là ngồi nhiều như là cái giới văn phòng.
Thứ hai là nhóm hay gặp nhóm bệnh nhân mà mang tính chất có tính chất gia đình, ví dụ như bệnh đa polyp, nhóm bệnh có tính chất di truyền.
Các bác sĩ khuyến cáo những người có tiền sử viêm đại tràng mạn tính, trong gia đình có người thân từng mắc ung thư đường tiêu hóa.
Hoặc khi có triệu chứng sụt cân không rõ lý do, táo bón, đầy bụng, đi tiêu ra máu, ói ra máu thì nên đi khám ngay để tầm soát, phát hiện và điều trị kịp thời.